Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày hôm nay trên vùng biển phía đông nam Đài Loan có một áp thấp nhiệt đới đang hoạt động.
Vào lúc 13 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 21,5 độ Vĩ Bắc, 121,4 độ Kinh Đông, cách Đài Loan khoảng 120 km về phía Nam Đông Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là khoảng 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 8.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên, khoảng 50 km tính từ vùng tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Khoảng sáng mai ngày 11 tháng 9, áp thấp nhiệt đới sẽ đi vào vùng biển Đông Bắc Biển Đông.
Đến 13 giờ ngày 11 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 21,3 độ Vĩ Bắc, 119,2 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7.
tức là từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 10.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 80 km tính từ vùng tâm áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, vùng biển Đông Bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Từ gần sáng và ngày mai 11 tháng 9 có mưa rông.
Vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai do áp thấp nhiệt đới cấp 3.
Ngoài ra hiện nay trên vùng biển Tây Bắc Thái Bình Dương xuất hiện cơn bão rất mạnh với tên quốc tế là Mangkhut.
và đang mạnh thêm có thể đạt cấp siêu bão.
Bão Mangkhut có xu hướng di chuyển về phía Bắc Biển Đông trong từ 4 đến 5 ngày tới.